Công an thành phố Cần Thơ vừa kiểm tra một xe khách, phát hiện và thu giữ hơn 4.800 gói thuốc lá nhập lậu.
Tại tuyến quốc lộ 91 thuộc phường Thới Hòa, quận Ô Môn, thành phố Cần Thơ.
Lực lượng cảnh sát kinh tế phối hợp với cảnh sát giao thông, công an thành phố Cần Thơ phát hiện xe khách.
Mang biển kiểm soát 65B 967 do bà Nguyễn Thị Lệ, ngụ quận Bình Thủy quản lý, có nhiều biểu hiện nghi vấn.
Nên yêu cầu dừng xe để kiểm tra thì tài xế xe khách quay đầu bỏ chạy.
Lực lượng công an đã phát hiện gần 1.500 gói thuốc lá bỏ lại ở khu vực gần đó.
Tiếp sau đó, lực lượng chức năng phát hiện phương tiện này đỗ tại một cây xăng cách hiện trường khoảng 50 mét.
Tiến hành kiểm tra xe khách, phát hiện gần 3.400 gói thuốc lá ngoại nhập lậu được cất giữ ở nhiều vị trí trên xe.
Hiện cảnh sát kinh tế công an thành phố Cần Thơ đã thu giữ tổng cộng hơn 4.800 gói thuốc lá ngoại nhập lậu.
Và tiến hành xử lý theo quy định của pháp luật.